Kính thưa quý vị, quý vị đang theo dõi chuyên mục tạp chí đối ngoại phát sóng trên kênh truyền hình Nhân dân. Ladies and gentlemen, you are watching the Foreign Affairs magazine on Nhân Dân.
Thưa quý vị khán giả, với những bước tiến tích cực, những chuyến thăm ở tất cả các cấp các ngành.
Và với việc ký kết hàng loạt các văn kiện hợp tác song phương quan trọng.
Việt Nam và Ba Lan đã mở ra một trang mới trong quan hệ hữu nghị truyền thống và hợp tác nhiều mặt.
Làm sâu sắc thêm quan hệ hợp tác kinh tế thương mại, đầu tư song phương.
Positive new developments, as well as the mutual visits at all levels and sectors, as well as the signing of an array of important documents on bilateral cooperation, Vietnam and Poland have opened up a new page in their traditional friendly relations and the multifaceted cooperation between the two countries, contributing to further strengthening the bilateral economic, trade and investment ties. Trong tiểu mục Chuyện Việt Nam ngày hôm nay, xin mời quý vị khán giả cùng gặp gỡ với đại sứ Barbara Szymanowska.
Đại sứ nước Cộng hòa Ba Lan tại Việt Nam, để cùng nghe bà chia sẻ những câu chuyện trong quá trình hoạt động ngoại giao tại Việt Nam. In the Vietnam Stories section today, we would like to invite you to meet Polish Ambassador to Vietnam, Barbara Szymanowska, who will discuss stories about her diplomatic operations in Vietnam.
Tiếp theo chương trình, tiểu mục Chuyện xa xứ sẽ là câu chuyện của một người con đang sinh sống và làm việc ở xa Tổ quốc.
The Far From Home section will continue our program with a story from a Vietnamese expatriate living and working away from home. Như.
trước tiên xin mời quý vị khán giả cùng gặp gỡ với đại sứ barbara zimanowska
Up our program for today. Trước tiên, xin mời quý vị khán giả cùng đến với những thông tin đối ngoại nổi bật trong tuần qua. First of all, let's watch some of the notable events of the past week as follows.
Sáng ngày 27 tháng 6 tại Đà Nẵng, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã tới dự phiên khai mạc kỳ họp lần thứ 6 Đại hội đồng Quỹ Môi trường Toàn cầu GF6.
Kỳ họp lần này có sự tham dự của một số nguyên thủ quốc gia, đại diện lãnh đạo Bộ Môi trường của 183 quốc gia.
Tổ chức quốc tế và gần 1.200 đại biểu quốc tế. Phát biểu tại lễ khai mạc, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nêu rõ, trong gần 3 thập kỷ.
Kể từ khi thành lập đến nay, Quỹ môi trường toàn cầu GF đã góp phần quan trọng vào việc giải quyết các thách thức to lớn về môi trường, biến đổi khí hậu trên phạm vi toàn cầu.
Đặc biệt là sự hỗ trợ của quỹ GF dành cho các quốc gia đang phát triển, trong đó có Việt Nam.
Trên tinh thần đó, Chính phủ Việt Nam đã triển khai lồng ghép các hoạt động bảo vệ môi trường, ứng phó với biến đổi khí hậu vào kế hoạch phát triển kinh tế, xã hội của đất nước.
Huy động các nguồn lực sáng tạo, chung tay của cả cộng đồng doanh nghiệp và người dân.
Chính phủ Việt Nam cam kết cùng với các quốc gia thành viên GF tiếp tục chủ động tích cực triển khai các chính sách đổi mới của GF như xây dựng các dự án tổng hợp đa lĩnh vực.
Tham gia có hiệu quả các diễn đàn và các hoạt động đánh giá các dự án của GF.
Tại trụ sở Chính phủ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tiếp Chủ tịch điều hành Diễn đàn Kinh tế Thế giới Borge Brende đang có chuyến thăm và làm việc tại Việt Nam.
Trong buổi tiếp, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã thảo luận về nhiều nội dung quan trọng của Hội nghị Diễn đàn Kinh tế Thế giới ASEAN WEF ASEAN sẽ được tổ chức tại Việt Nam từ ngày 11 đến ngày 13 tháng 9 tới.
Hoàn nghênh chủ đề năm nay của hội nghị WEF ASEAN là ASEAN 4.0, tinh thần doanh nghiệp và cách mạng công nghiệp lần thứ.
Thủ tướng đề nghị WEF xây dựng chương trình nghị sự của hội nghị lần này gắn với chủ đề năm 2018 của ASEAN là ASEAN tự cường và sáng tạo.
Thủ tướng đề nghị WEF phối hợp xây dựng nội dung, hình thức tham dự của các doanh nghiệp Việt Nam tại hội nghị WEF ASEAN để mở rộng mạng lưới kết nối với các tập đoàn hàng đầu thế giới.
Và nắm bắt các ý tưởng, xu hướng và mô hình kinh doanh mới, đồng thời bày tỏ mong muốn Chủ tịch điều hành WEF tạo điều kiện thuận lợi để Việt Nam quảng bá hình ảnh, vai trò của Việt Nam với tư cách là nước chủ nhà hội nghị WEF ASEAN.
Chiều cùng ngày, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cũng đã tiếp ông Hiroshi Ogawa, thống đốc tỉnh Fukuoka, Nhật Bản.
Tại buổi tiếp, Thủ tướng nêu rõ, quan hệ hai nước đang ở thời kỳ phát triển tốt đẹp nhất, phát triển mạnh mẽ trên mọi lĩnh vực. Quan hệ hai nước là đối tác chiến lược toàn diện.
Do đó, quan hệ giữa các địa phương hai nước có vai trò quan trọng. Trong đó, Fukuoka có vai trò quan trọng với Việt Nam.
Thủ tướng mong muốn tỉnh tăng cường hợp tác với Việt Nam trên những lĩnh vực có thế mạnh để hai bên cùng phát triển, cùng có lợi.
Thủ tướng đề nghị hai bên đẩy mạnh giao lưu doanh nghiệp, tăng cường hợp tác giữa Fukuoka với các địa phương Việt Nam, đẩy mạnh giao lưu nhân dân, văn hóa, du lịch.
Ngày 26 tháng 6 tại nhà Quốc hội, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Đã tiếp Phó Chủ tịch Ngân hàng Thế giới phụ trách vùng châu Á Thái Bình Dương Victoria Kwakwa.
Nhân chuyến đoàn sang tham dự Đại hội đồng Quỹ môi trường toàn cầu lần thứ 6 tổ chức tại Đà Nẵng.
Chủ tịch Quốc hội bày tỏ vui mừng gặp lại người bạn cũ đã từng công tác tại Việt Nam, cảm ơn những tình cảm tốt đẹp.
Sự quan tâm đóng góp tích cực và hiệu quả của bà Victoria Kwakwa trong việc tăng cường quan hệ giữa Ngân hàng Thế giới Việt Nam.
Góp phần thúc đẩy sự phát triển chung của Việt Nam trong những năm qua.
Về phần mình, Phó Chủ tịch Ngân hàng Thế giới Victoria Kwakwa khẳng định.
Việc Đại hội đồng Quỹ môi trường toàn cầu lần thứ 6 được tổ chức tại Việt Nam cho thấy vị thế của Việt Nam ngày càng cao trên trường quốc tế.
Phó Chủ tịch Ngân hàng Thế giới nhấn mạnh, Quốc hội có vai trò rất mạnh mẽ trong việc tạo lập khung pháp lý.
Bảo vệ môi trường và giám sát để bảo đảm các quy định pháp lý này được thực hiện một cách nghiêm ngặt.
Từ ngày 20 đến ngày 22 tháng 6, đoàn đại biểu Bộ Tư pháp do Thứ trưởng Trần Tiến Dũng dẫn đầu đã có chuyến thăm và làm việc tại Thụy Sĩ.
Hoạt động của đoàn có sự tham dự của Đại sứ Việt Nam tại Thụy Sĩ Phạm Hải Bằng.
Trong khuôn khổ chuyến thăm, đoàn đại biểu Bộ Tư pháp Việt Nam đã có buổi làm việc với Thứ trưởng Bộ Tư pháp và Cảnh sát Thụy Sĩ ông Michael Stroh.
Hai bên đã trao đổi kinh nghiệm về thi hành án, bản án của tòa án trong nước và nước ngoài trong lĩnh vực dân sự.
Và thương mại, thi hành các quyết định trọng tài trong nước và quốc tế.
Hai bên đã ký kết bản ghi nhớ về hợp tác trao đổi kinh nghiệm trong lĩnh vực pháp luật và tư pháp.
Bản ghi nhớ đầu tiên có hiệu lực trong vòng 4 năm với mục đích tăng cường trao đổi kinh nghiệm xây dựng.
thi hành pháp luật và thực thi các công ước quốc tế.
Trong khuôn khổ chương trình làm việc tại Thụy Sĩ, đoàn đại biểu Bộ Tư pháp đã thăm văn phòng thu hồi nợ khu vực Bern.
Tìm hiểu thực tiễn thi hành án, cụ thể là các mô hình, biểu mẫu được sử dụng tại Thụy Sĩ để thực hiện thủ tục thu hồi nợ, đăng ký xác nhận các khoản nợ.
Quý vị vừa theo dõi những thông tin đáng chú ý trong tuần qua và sau đây xin mời quý vị khán giả cùng gặp gỡ với đại sứ Barbara Zimanowska.
Đại sứ nước Cộng hòa Ba Lan tại Việt Nam trong tiểu mục Chuyện Việt Nam.
quý vị vừa theo dõi những thông tin đáng chú ý trong tuần qua và sau đây xin mời quý vị khán giả cùng gặp gỡ với đại sứ nước cộng hòa bà lan tại việt nam trong tiểu bục chuyện việt nam
quý vị vừa theo dõi những thông tin đáng chú ý trong tuần qua và sau đây xin mời quý vị khán giả cùng gặp gỡ với đại sứ nước cộng hòa bà lan tại việt nam trong tiểu bục chuyện việt nam
quý vị vừa theo dõi những thông tin đáng chú ý trong tuần qua và sau đây xin mời quý vị khán giả cùng gặp gỡ với đại sứ nước cộng hòa bà lan trong tiểu bục chuyện việt nam trong tiểu bục chuyện việt nam
quý vị vừa theo dõi những thông tin đáng chú ý trong tuần qua và sau đây xin mời quý vị khán giả cùng gặp gỡ với đại sứ nước cộng hòa bà lan trong tiểu bục chuyện việt nam
quý vị vừa theo dõi những thông tin đáng chú ý trong tuần qua và sau đây xin mời quý vị khán giả cùng gặp gỡ với đại sứ nước cộng hòa bà lan trong tiểu bục chuyện việt nam trong tiểu bục chuyện việt nam